Sáng nay ngày 8 tháng 5, trên địa bàn thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam đã xảy ra vụ cháy lớn tại bãi đỗ xe ở trường cao đẳng điện lực miền Trung, làm cho 40 xe điện bị thiêu rụi.
Vào khoảng 5 giờ 50 phút, nhân viên bảo vệ của trường Cao đẳng Điện lực miền Trung, phường Tân An, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam phát hiện khói lửa bốc lên nghi ngút tại khu vực bãi đỗ xe điện trong khuôn viên nhà trường.
Nhận được tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Bắc Quảng Nam đã cử hàng chục cán bộ chiến sĩ cùng nhiều phương tiện đến để dập lửa. Sau hơn 30 phút nỗ lực, đám cháy cơ bản được khống chế.
Thời điểm phát hiện đám cháy, một số nhân viên của nhà trường đã phối hợp đẩy được 12 xe điện ra ngoài, trong đó có 6 xe bị hư hỏng, 40 xe còn lại bị thiêu rụi hoàn toàn.
Được biết, bãi đỗ xe của trường này được một doanh nghiệp tư nhân thuê để đỗ xe điện chở khách du lịch.
Nguyên nhân của vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra.